Đà Lạt cần bảo vệ và phát huy ba giá trị cốt lõi để trở thành đô thị di sản là ý kiến của nhiều đại biểu.
Tại chương trình tôn vinh di sản kiến trúc Đà Lạt với tọa đàm hướng đến xây dựng thành phố Đà Lạt.
Trở thành đô thị di sản do Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức ngày 23 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt.
Đây là một trong 11 chương trình chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Tại buổi tọa đàm, các chuyên gia đô thị, kiến trúc sư và nhà quản lý tập trung phân tích đánh giá điều kiện tự nhiên.
Khí hậu, cảnh quan thiên nhiên, kiến trúc công trình, giá trị văn hóa con người Đà Lạt.
Nêu những khó khăn, thách thức trong quá trình bảo tồn các giá trị di sản đô thị.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác quản lý, bảo tồn phát huy giá trị di sản kiến trúc.
Cảnh quan đô thị từ các địa phương trong cả nước và quốc tế.
Qua đó giúp địa phương xác định cơ sở nhận diện, xác định các yếu tố, đặc điểm để xây dựng đô thị Đà Lạt thành đô thị di sản.
Các chuyên gia, nhà khoa học nhận định Đà Lạt cần bảo vệ và phát huy ba giá trị cốt lõi để xây dựng thành phố trở thành đô thị di sản.
Gồm giá trị về khí hậu, cảnh quan thiên nhiên, quỹ di sản kiến trúc công trình và giá trị văn hóa con người Đà Lạt.